Những cây ATM tại thành phố Hồ Chí Minh đang được lan tỏa trên nhiều cộng đồng mạng cùng nhiều chiều bình luận.
Hơn cả vẫn là những lời cảm thán về tình người trong dịch bệnh.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cũng đang khuyến cáo sử dụng bình oxy cần có sự giám sát của các chuyên gia y tế.
Cùng với nhiều hoạt động hướng đến các hoàn cảnh khó khăn khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
ATM Oxy đã ra đời với mong muốn giúp các hoàn cảnh khó khăn vượt qua những áp lực khi điều trị tại nhà.
Trong những ngày qua, ATM oxy đã hoạt động từ 8 giờ đến 17 giờ hàng ngày và hơn thế nữa.
Tiếp nối những thành công của ATM gạo, ATM oxy do PHG Smartphone khởi xướng sẽ hỗ trợ miễn phí đến tận từng nhà các hộ dân.
Đồng thời trong giai đoạn 2, ATM Oxy cũng sẽ hỗ trợ oxy miễn phí cho các bệnh viện với số lượng dự kiến là 5.000 tới 10.000 bình oxy.
Đồng lòng cùng chính phủ và ngành y tế, nhiều tổ chức cá nhân cũng đã vận hành các điểm phát oxy.
Trao oxy đến tận từng.
Nhà người dân với mong muốn san sẻ khó khăn, giúp người dân vượt qua bệnh tật.
Những bình oxy sẽ được chi viện đến từng nhà của các hộ dân khi có yêu cầu bởi các tình nguyện viên, thanh niên tình nguyện.
Họ cũng chính là những người sẽ đổi bình oxy khi hết.
Theo nhiều chuyên gia y tế, oxy đóng vai trò quan trọng trong quá trình điều trị bệnh nhân.
Tuy nhiên, việc sử dụng bình oxy, máy tạo oxy tại nhà phải đảm bảo an toàn, đòi hỏi phải có sự theo dõi của lực lượng cán bộ y tế.
Trong đại dịch, với nhiều người được tiếp hơi thở.
Trong đại dịch, với nhiều người, việc được tiếp hơi thở cũng là một niềm hạnh phúc khó tả.
Dù tiếp xúc với bệnh nhân F tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm vô cùng cao.
Nhưng với những người mang sứ mệnh trao tặng hơi thở giữa đại dịch.
Thì đó là niềm tin về sự sống, sự hồi sinh về nhịp thường ngày của một thành phố không ngủ.
Bỏ qua nguy hiểm, tiếng oxy chảy réo rắt cùng sự hạnh phúc của mọi người.
Khi nhìn thấy người thân được hồi sinh bên lằn ranh của sự sống và cái chết.
Đã trở thành vệt hy vọng đặc biệt trong cuộc chiến chống Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh.